Hơn một tuần kể từ khi các em học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội quay trở lại trường học trực tiếp.
Thì nhiều trường đã xuất hiện trường hợp học sinh và giáo viên bị F.
Điều này đang gây khó cho nhà trường, còn phụ huynh thì lo lắng hoang mang.
Các trường nên làm gì với những trường hợp này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
lớp bảy a bốn trường trung học cơ sở thăng long quận ba đình thành phố hà nội
Các con trở lại trường, số lượng F0, F1 có tăng lên.

Và có những trường hợp F0 là lây của bạn tại lớp.
Và có 116 học sinh là đang là hiện tượng F1.
Theo ghi nhận, sau hơn một tuần Hà Nội cho học sinh đi học trở lại.
Rất nhiều trường học đã xuất hiện f.
Có những trường lên tới 60 trường hợp.
Rất nhiều giải pháp được đưa ra như đo thân nhiệt, khử khuẩn, đeo khẩu trang, chia thời gian đến lớp.
Thế nhưng chỉ hạn chế được phần nào sự lây nhiễm.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho học sinh khi đến trường vẫn là câu hỏi khó có lời giải. Nhà trường băn khoăn, phụ huynh thì lo lắng. Cũng có những cái phụ.
Và học sinh thì cũng chủ yếu là phụ huynh thì sẽ hoang mang nhiều hơn, còn học sinh thì cái niềm vui được quay.
Trở lại trường thì nó át đi.
Phụ huynh thì cũng khá là lo lắng.

Để tránh tình trạng lúng túng hay không đồng nhất trong việc xử lý f.
Và các trường hợp có liên quan.
Thì cần có hướng dẫn chung hợp lý và khoa học.
Để phụ huynh yên tâm khi đưa con đến trường.
Hiện nay chúng ta làm sao ấy vừa kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng cũng phải là đảm bảo cho các cháu đi học không bị gián đoạn.
Ví dụ như là chúng ta phải đánh giá rất tốt những cái việc mà.
Thế nào là F1, thế nào là.
F0 rồi quản lý cái việc mà F0 như thế nào.
Rồi cái việc mà cách ly của những cái trường hợp mà F1 ra làm sao.
Thế và cái việc đánh giá cấp độ dịch cũng phải là rất chính xác.
Nếu chúng ta đánh giá không đúng.
Thì có khi là chúng ta không kiểm soát được dịch.
Thông tin mới nhất từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Toàn ngành ghi nhận 162.917 cán bộ, giáo viên, học sinh.
bị nhiễm covid mười chín
Chỉ đạo trong cuộc họp.
Trực tuyến vào sáng nay với 63 tỉnh thành phố.
Nhằm đánh giá tình hình mở cửa trường học của các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế sớm đưa các giải pháp cho trẻ trở lại trường.
Mang tính giải hơi trên tinh thần chủ động.
Không mất cảnh giác, không cực đoan.
Thống nhất chỉ đạo và thực hiện trên cả nước.
Nhưng không cứng nhắc.
Bộ Y tế cho biết sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc.
Và thuốc điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Nhằm đảm bảo sự an toàn.
Tạo sự an tâm cho phụ huynh và xã hội.
Mắc COVID-19 với các triệu chứng nhẹ.
Nhanh khỏi, thậm chí là mắc bệnh mà cha mẹ không biết.
Nhưng sau đó nhiều trẻ bất ngờ diễn biến nguy kịch.
Sau khoảng từ 1 cho đến 2 tuần khỏi bệnh.
Các bác sĩ cho biết đây là hội chứng MIS-C.
hay còn gọi là hội chứng viêm đa hệ thống.
Xuất hiện sau khi trẻ nhiễm COVID-19.
Khoảng 3 tuần trở lại đây.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Số trẻ nhập viện điều trị hội chứng này.
Đang có xu hướng tăng và đáng lo ngại hơn.
Đó là ở bệnh viện tuyến huyện hay tuyến tỉnh.
Nhiều trẻ chưa được chẩn đoán đúng bệnh.
Dẫn đến việc điều trị lâu mà không khỏi.
Phải chuyển đến bệnh viện tuyến trung ương.
Trong tình trạng rất nặng.
Cách đây 2 tuần.
Bệnh nhi này có biểu hiện đau họng.
Tại bệnh viện huyện.
Trẻ được chẩn đoán mắc viêm họng, viêm amidan.
Sau 6 ngày điều trị không khỏi.
Lại có biểu hiện sốt cao, phù nề.
Trẻ được chuyển đến bệnh viện tỉnh.
Với chẩn đoán suy đa tạng, nhiễm trùng huyết.
Do tình trạng nặng.
Trẻ được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương.
Được chẩn đoán mắc hội chứng MIS-C.
Do trước đó đã nhiễm covid mười chín.
Điều đáng nói là.
Gia đình không biết trẻ đã từng mắc covid mười chín.
Còn bệnh nhi này nhập viện.
Trong tình trạng sốc, rối loạn đông máu.
Các bác sĩ phải cho trẻ thở máy chống sốc.
Sử dụng nhiều thuốc vận mạch.
Lọc máu hỗ trợ chức năng thận.
Hiện sức khỏe của trẻ đã được cải thiện.
Được biết, từ giáp Tết Nguyên đán đến nay.
Đã có khoảng 10 trẻ có tình trạng tương tự.
Phải nhập viện điều trị.
Trong những trường hợp mà đã nhiễm covid.
Mà sau đó xuất hiện các cái triệu chứng như thế này.
Thì nó sẽ giúp cho các bác sĩ.
Nó sẽ định hướng nhanh hơn tới cái hội chứng MIS-C.
Còn đối với các cái nhóm trẻ mà không bị.
Bố mẹ không biết.
Thì vào có nhiều khi nó bị lẫn với bệnh cảnh khác.
Thì các bác sĩ tại các bệnh viện.
cũng phải làm thêm một cái xét nghiệm
Để khẳng định rằng bé từng bị nhiễm virus covid.
Theo các bác sĩ, ở trẻ em.
Tỷ lệ mắc hội chứng viêm đa hệ thống.
Chỉ khoảng 2 trên 100.000 người.
Nhưng hậu quả rất nặng.
Và là nguyên nhân chính gây tử vong sau mắc covid mười chín.
Hội chứng này gây tổn thương nhiều cơ quan.
Trong cơ thể trẻ như đường tiêu hóa.
Hệ thống tim mạch, thận.
Hội chứng MIS-C nó lẫn vào rất nhiều bệnh khác.
Ví dụ như là hội chứng thực bào máu này.
Hội chứng Kawasaki này.
Rất là nhiều bệnh hoặc là sốc nhiễm trùng, toxic sốc.
Nên nhiều khi bác sĩ cũng sẽ bị lẫn vào.
Rất nhiều cái bệnh cảnh như vậy.
Và trong khuyến cáo của cái phác đồ Bộ Y tế.
Cũng khuyến cáo là chúng ta phải loại trừ được.
Các cái hội chứng, các cái bệnh khác.
Trước khi nghĩ tới MixC.
Do vậy thì sắp tới thì.
Cái phác đồ cũng đã từng ban hành rồi.
Thì cũng được.
Tập huấn và phổ biến.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Với trẻ đã từng mắc covid mười chín.
Các gia đình không được chủ quan.
Sau khi trẻ âm tính khoảng 2 đến 6 tuần.
Nếu có biểu hiện sốt cao trở lại.
Phát ban, phù nề.
Rối loạn tiêu hóa, mệt.
Da tái, nhịp tim nhanh.
Gia đình cần cho trẻ đi khám để được.
Chẩn đoán sớm và điều trị.
Trong trường hợp trẻ không nhiễm bệnh.
Nhưng khu vực sinh sống có nhiều người mắc covid mười chín.
Cha mẹ cần quan sát để đưa trẻ đi khám.
Và điều trị đúng hướng kịp thời.
Thời gian qua.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các bộ ngành địa phương đã có nhiều cố gắng.
Để sớm cho trẻ đến trường an toàn.
Theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh.
Thành phố về tình hình mở cửa trường học.
Của các địa phương.
Phát biểu mở đầu cuộc họp.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Sau hơn 2 năm chống dịch, đến nay các địa.
Kiện, năng lực phòng chống dịch trong nước khác trước rất nhiều.
Từng bước chuyển sang thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh.
Trong khi đó, việc mở cửa trường học.
Là yêu cầu bức thiết. Về việc tổ chức dạy học.
Thích ứng linh hoạt, an toàn.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán tới nay.
Tại cuộc họp, một số ý kiến thống nhất.
Đề nghị Bộ Y tế sớm có phác đồ điều trị.
Cho trẻ em mắc covid 19 ở các cơ sở y tế.
Và tại nhà, sớm có vaccine tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Nghiên cứu vaccine tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi.
Kiến nghị thống nhất quy trình xác định F1.
Hiện có sự khác nhau giữa quy định.
Của Bộ Y tế và sổ tay hướng dẫn.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Trong nửa đầu tháng 2, cả nước ghi nhận 329.

Số ca mắc từ 5 tuổi đến 18 tuổi.
Dưới 5 tuổi chiếm 4,8%.
Bộ Y tế cho biết sẽ sớm có hướng dẫn.
Về chăm sóc và thuốc điều trị.
Cho học sinh mắc covid mười chín.
Nhằm đảm bảo sự an toàn.
Yên tâm cho phụ huynh và xã hội.
Theo thống kê của Bộ Y tế.
trong ngày mười sáu tháng hai số ca mắc covid mười chín
Trên cả nước tiếp tục xu hướng tăng nhanh.
Và liên tục vượt mức của 24 giờ trước đó.
Tăng gần 3 ca.
mười trên mười một địa phương có số ca mắc covid mười chín
Trên 1.000 trường hợp đều thuộc.
Miền Bắc trừ Nghệ An, trong đó Hà Nội.
Là địa phương dẫn đầu cả nước về số.
Người nhiễm covid 19. Thời gian tới.
Việc thành phố mở cửa trở lại một số dịch vụ.
Ngành nghề như vận tải, du lịch, giao thương quốc tế.
Có thể dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron.
Xâm nhập mạnh. Vì thế Bộ Y tế yêu cầu.
Các địa phương cần theo dõi áp dụng.
Biện pháp phòng chống dịch phù hợp để đảm bảo.
Việc phục hồi phát triển kinh tế và an ninh y tế.
Tiếp tục với những thông tin khác, tại Quảng Nam vào sáng ngày theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19.
Của Bộ Y tế, các F0 điều trị tại nhà.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly.
Khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Thay vì 10 ngày như trước.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trong trường hợp sau 7 ngày.
Kết quả xét nghiệm còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người.
Chưa tiêm đủ liều vaccine.
Điều trị số lượng lớn bệnh nhân mắc covid mười chín.
Nhiều bệnh viện tại thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai mô hình có tên là.
Bệnh viện tách đôi, vừa duy trì hoạt động.
Khám chữa bệnh tại bệnh viện vừa triển khai.
Điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Mô hình này được củng cố mở rộng đã giúp.
Giảm tải bớt áp lực cho các cơ sở y tế.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín tập trung.
Và chăm sóc toàn diện cho người bệnh.
Đây là khu điều trị bệnh nhân mắc Covid 19.
Tại bệnh viện 199 Bộ Công an.
Với quy mô 100 giường bệnh.
Khu vực này được bố trí tại tòa nhà 3 tầng.
Phía trước bệnh viện.
Tách biệt hoàn toàn với khu khám chữa bệnh.
Thông thường ở tòa nhà 11 tầng.
Tại đây, các bệnh nhân Covid 19.
Ở phân tầng điều trị thứ hai và thứ ba.
Có kèm bệnh lý nền.
Sẽ được thu dung và điều trị.
Được phân tách rất là rõ. Tầng 3 là có đường đi riêng, lối ra lối vào theo một chiều. Các bệnh nhân Covid này.
Sẽ được theo dõi và đảm bảo sức khỏe khi có các bệnh lý nền.
Phối hợp thì sẽ có các bác sĩ của các khoa trực tiếp lên thăm khám, tránh hiện tượng là di chuyển bệnh nhân để lây nhiễm. Do đó thì hoạt động của bệnh viện sẽ được tiến ra dễ dàng và các bệnh nhân Covid.
Các bệnh nhân covid mười chín.
Thường diễn biến nặng.
Trên những người có bệnh lý nền.
Vì vậy, với mô hình bệnh viện tách đôi này.
Những bệnh nhân mắc Covid-19.
Sẽ vừa được điều trị bệnh Covid-19.
Vừa phối hợp theo dõi điều trị bệnh nền.
Với các bác sĩ chuyên khoa.
Ngay tại bệnh viện.
Mà không cần phải chuyển tuyến.
Hiện nay chúng tôi có 100 giường bệnh, thì trong đó có bệnh.
Điều trị 95 giường.
Là dành cho bệnh nhân nhẹ và vừa.
Còn khoảng 5 giường là dành cho bệnh nhân nặng.
Đối với những cái trường hợp mà.
Bệnh nhân tới bệnh lý nền.
Và kết hợp với Covid nữa.
Thì chúng tôi luôn quan tâm những cái trường hợp này.
Mình theo dõi một cách chặt chẽ.
Đồng thời phối hợp giữa các chuyên khoa.
Để giúp người ta điều trị bệnh nền.
Việc các bệnh viện chủ động phân tầng điều trị.
Theo mô hình bệnh viện tách đôi.
Không chỉ giúp chăm sóc sức khỏe toàn diện.
Cho bệnh nhân, hạn chế diễn biến nặng.
Do bệnh Covid-19 phối hợp với.
Các bệnh lý nền gây ra mà còn giúp.
Giảm tải cho tuyến trên, giảm áp lực.
Cho tuyến dưới thích ứng linh hoạt.
An toàn với dịch bệnh trong tình hình mới.
Chỉ có chính trong bệnh viện thì mới xét nghiệm được.
Công thức máu.
X quang rồi tất tần tật.
Kể cả các bệnh.
Tất cả các bệnh viện chuyên khoa.
Bệnh viện sau phải mở điều trị.
Để bệnh nhân được hưởng cái.
Bệnh chính nó nhiều khi tử vong.
Không phải là do Covid.
Mà tử vong là do các bệnh khác.
Tại Đà Nẵng hiện đang có.
Cơ sở y tế trực thuộc trung ương.
Tham gia mô hình bệnh viện tách đôi này.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng cũng đang đề nghị.
Các bệnh viện tư nhân phối hợp.
Chỉ đạo tất cả các bệnh viện tuyến quận huyện.
Bệnh viện chuyên khoa tuyến thành phố.
Chuẩn bị hệ thống trang thiết bị.
Nhân lực để tiếp nhận điều trị.
Bệnh nhân Covid 19, chăm sóc toàn diện.
Cho bệnh nhân.